Ngày 24 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị trực tuyến về thúc đẩy cơ chế một cửa quốc gia.
Cơ chế một cửa ASEAN và tạo thuận lợi thương mại. Dự kiến, từ các ý kiến tại hội nghị.
Cơ quan chức năng sẽ hoàn thiện trình chính phủ nghị định và kế hoạch hành động về vấn đề này.
Hiện các nước ASEAN đang tiếp tục triển khai để trao đổi các chứng từ điện tử khác.
Như tờ khai hải quan ASEAN, chứng nhận kiểm dịch, không chỉ dừng lại trong khu vực.
Việt Nam cũng đang đàm phán để hoàn thiện các nghị định thư về trao đổi thông tin kết nối.
Với Liên minh Kinh tế Á Âu, thống nhất các yêu cầu kỹ thuật và chuẩn bị xây dựng hệ thống.
Để trao đổi thông tin tờ khai hải quan, chứng nhận xuất xứ.
Việc triển khai cơ chế một cửa quốc gia, cơ chế một cửa ASEAN bước đầu đã thực sự mang lại.
Những hiệu quả to lớn trong công tác cải cách hành chính. Tuy nhiên, so với yêu cầu thực tiễn.
Đòi hỏi của cộng đồng doanh nghiệp và mục tiêu do chính phủ đặt ra.
Thì việc thực hiện các cơ chế một cửa và giải pháp tạo thuận lợi thương mại còn không ít tồn tại.

Chính của 13 cái bộ ngành đưa vào cơ chế một cửa quốc gia. Và kiểm tra chuyên ngành thì chúng ta mới trong 4 năm vừa qua mới giảm được 4.000 cái mặt hàng phải kiểm tra chuyên ngành, từ 82.000 xuống còn 78.000 cái hàng hóa nhập khẩu phải kiểm tra chuyên ngành. Đây là cũng là một cái điểm tắc rất là lớn.
Hải quan thì hiện nay thì đã thực hiện cái hải quan điện tử trên 100% đến 99% cái hàng hóa.
Được thực hiện trên cơ chế hải quan điện tử.
Thế nhưng việc kết nối với bộ ngành hiện nay chưa đồng bộ do cái hệ thống hạ tầng.
Do cái việc mà chúng ta triển khai cái hệ thống, chúng ta triển khai các cái thủ tục hành chính chưa đồng bộ.
Cho nên là cũng còn gây ách tắc cho khó khăn cho doanh nghiệp trong vấn đề xuất nhập khẩu hàng hóa.
Hiện vẫn còn tồn 8 trên 87 văn bản chưa hoàn thành việc sửa đổi bổ sung.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại quyết định 2026 của Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài ra, số lượng danh mục phải quản lý kiểm tra chuyên ngành còn rất lớn như đề cập ở trên.
Đáng chú ý, đến nay còn tới 24 nhóm hàng chưa được các bộ ban hành quy chuẩn tiêu chuẩn.
Trong đó Bộ Tài nguyên và Môi trường còn 18 nhóm hàng, Bộ Y tế còn 4 nhóm hàng.
Bộ Công Thương còn một nhóm hàng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn còn một nhóm hàng.